Vâng thưa quý vị, theo Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng ngày 20 tháng 7,
Việt Nam đã có 11.047 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh. Hơn.
4,3 triệu liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm chủng tại Việt Nam.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cũng cho biết là trong ngày mười chín tháng 7.
Tp hcm có thêm 587 bệnh nhân xuất viện, tổng số điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 3.658 ca.
Về số ca nhiễm covid mười chín mới tính từ 18 h 30 phút ngày 19 tháng 7 đến 6 h ngày 20 tháng 7.
Việt Nam ghi nhận thêm 2.155 ca mắc covid mười chín, trong đó có một ca nhập cảnh.
Tại Hà Nội vào trưa ngày 20 tháng 7, Sở Y tế Hà Nội đã thông báo ghi nhận thêm 21 trường hợp mắc covid mười chín.
Và trong số ca mắc mới có 8 trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh nhà thuốc Đức Tâm ở Đống Đa.
Liên quan đến chùm ca bệnh nhà thuốc Đức Tâm.
Tại phiên họp trực tuyến lần thứ 120.
Với các quận, huyện, xã phường về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Cần phải xử lý nghiêm vụ lây lan dịch bệnh ở hiệu thuốc Đức Tâm.
khi đã có mười một ca dừng tính ban đầu và một số f một đang có dấu hiệu trở thành f